Ubnd tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản hỏa tốc chỉ đạo khẩn trương xử lý khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông làm 3 người tử vong, 4 người bị thương vào rạng sáng ngày 8 tháng 7 trên quốc lộ 20 đoạn qua xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng.